Thanh niên 28 tuổi hoàn toàn khỏe mạnh, rất ít khi đau ốm, 3 ngày trước khi vào viện xuất hiện tình trạng mệt mỏi, đau nhức toàn thân, đến ngày thứ tư thì bị ngất tại nơi làm việc và được đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa Quốc tế Hải Phòng Vĩnh Bảo, sau đó được chuyển đến Bệnh viện Hữu nghị Việt Tiệp.
Bệnh nhân được chẩn đoán viêm cơ tim cấp biến chứng rối loạn nhịp tim, viêm phổi và tiếp tục được theo dõi tại khoa tim mạch. Sau điều trị tích cực một ngày tại đây, tình trạng khó thở của bệnh nhân tăng lên, vật vã, kèm đau ngực hai bên, điện tim biến đổi nhịp thất nguy hiểm nên được chuyển khoa hồi sức tích cực.

Sơn, Giám đốc Trung tâm Hồi sức tích cực Bệnh viện Bạch Mai, bệnh viện quyết định sử dụng kỹ thuật ECMO cho bệnh nhân. Hiện tại, bệnh nhân đang được can thiệp ECMO ngày thứ tư. Sau khi chạy ECMO, tình trạng bệnh nhân cải thiện dần. Bệnh nhân đã an thần thoải mái, lọc máu liên tục.

sau điều trị tích cực bệnh viện bạch mai bệnh nhân đang được can thiệp ecmo ngày thứ tư sau khi chạy ecmo tình trạng bệnh nhân cải thiện dần thoải mái lọc máu liên tục

sau điều trị tích cực bệnh viện bạch mai bệnh nhân đang được can thiệp ecmo cho bệnh nhân hiện tại bệnh nhân đang được can thiệp ecmo ngày thứ tư

Nhiều trường hợp viêm cơ tim nhẹ không có triệu chứng rõ rệt, bệnh nhân có những triệu chứng toàn thân của nhiễm siêu vi và không hề biết được tim mình đang có vấn đề. Một số bệnh nhân có thể không đi khám bệnh và tự hồi phục mà không biết là mình vừa bị viêm cơ tim.
nhiều trường hợp viêm cơ tim nhẹ không có triệu chứng rõ rệt bệnh nhân có những triệu chứng toàn thân của nhiễm siêu vi và không hề biết là mình vừa bị viêm cơ tim

Ngoài ra, các thiết bị hỗ trợ tuần hoàn ngoài cơ thể ECMO được chỉ định đối với các trường hợp viêm cơ tim cấp, sốc tim và không đáp ứng với điều trị nội khoa cơ bản. Hỗ trợ tuần hoàn cơ học giúp cải thiện tỷ lệ tử vong ở nhóm bệnh này.
Qua đó, các bác sĩ khuyến cáo viêm cơ tim thường không có triệu chứng đặc hiệu. Chính vì vậy, nếu nghi ngờ có biểu hiện bất thường về sức khỏe như là mệt mỏi, hồi hộp không giải thích được, đau ngực thì cần đến cơ sở y tế để được thăm khám và tư vấn cụ thể.
Các biểu hiện thực thể bao gồm triệu chứng của suy tim, rối loạn nhịp tim và tổn thương các cơ quan khác kèm theo. Tùy mức độ tổn thương cơ tim, lâm sàng bệnh nhẹ hay nặng, từ không có triệu chứng thực thể, sốc tim hoặc suy đa cơ quan. Biến chứng và tiên lượng viêm cơ tim phụ thuộc vào nguyên nhân gây bệnh, mức độ tổn thương cơ tim, biểu hiện lâm sàng và các giai đoạn bệnh.